Tố bị can, lệnh tạm giam đối với 3 bị can có lý lịch nêu trên. Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi sai phạm của các bị can để xử lý trước pháp luật.
Trong đêm ngày 20 và 21 tháng 7, tại một số tỉnh miền núi phía Bắc đã xảy ra mưa lớn gây lũ ống, sạt lở đất, ngập lụt nghiêm trọng, thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tại Hà Giang, trận mưa lũ lịch sử đã làm 5 người thiệt mạng, 2 người bị thương, tổng thiệt hại về tài sản là hơn 80 tỷ đồng.
Cụ thể, tính đến 8 giờ sáng nay ngày 22 tháng 7, mưa lớn kèm sạt lở đất vào nhà dân đã khiến 5 người thiệt mạng do bị đất đá vùi lấp, đuối nước, hai người bị thương do nước cuốn trôi và một số nhà dân bị sập hoàn toàn.
Riêng tại huyện Bắc Mê có 6 thôn của xã Yên Định và 2 thôn xã Minh Ngọc bị ngập.
Tại thành phố Hà Giang, 33 tuyến đường bị ngập nước, vị trí ngập sâu nhất.
Lên đến 1,2 mét, hai cây cầu tại xã Việt Lâm, huyện Vị Xuyên bị sập gãy.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở, hư hỏng nghiêm trọng, khiến cho giao thông bị ùn tắc.
Bên cạnh đó, hai nhà máy thủy điện bị đất đá vùi lấp toàn bộ hệ thống máy móc, 33 xe ô tô, 250 xe máy và xe đạp điện bị ngập gây hư hỏng.
Ước tính tổng thiệt hại do mưa lũ trên địa bàn tỉnh Hà Giang khoảng 80 tỷ đồng.
Trong khi đó, tại các huyện Hàm Yên, Yên Sơn của tỉnh Tuyên Quang, mưa lũ đã gây ngập nhiều diện tích lúa, ngô, rau màu, ao cá tràn bờ.
Ước thiệt hại 3,1 tỷ đồng. Rất may không có thiệt hại về người và nhà cửa của người dân.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ký công điện hỏa tốc số 995 CDTTG ngày 21 tháng 7 năm 2020.
Chỉ đạo khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ tại Hà Giang.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia.
Buồn sâu sắc đến thân nhân các gia đình có người bị thiệt mạng, biểu dương và đánh giá cao sự chủ động của các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, lực lượng vũ trang, các cơ quan, đoàn thể và nhân dân địa phương trong ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Hiện nay là đầu mùa mưa lũ ở Bắc Bộ.
Thời gian tới, mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Để khẩn trương khắc phục hậu quả, giúp nhân dân sớm ổn định đời sống, đồng thời chủ động ứng phó mưa lũ, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ubnd tỉnh Hà Giang tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình bị thiệt hại, nhất là những hộ có người bị chết, hỗ trợ cứu chữa người bị thương.
Huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ, bố trí chỗ ở tạm cho các hộ bị mất nhà cửa, giả soát.
Chủ động di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm, tổ chức hỗ trợ lương thực không để người dân bị đói, kiểm soát, hướng dẫn.
Hỗ trợ bảo đảm an toàn giao thông tại các khu vực bị sạt lở, ngập sâu, tập trung khôi phục công trình hạ tầng bị hư hỏng.
Đặc biệt là công trình giao thông, thủy lợi, điện, nước, y tế, giáo dục để phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra, khắc phục nhanh các sự cố trên các tuyến quốc lộ, hỗ trợ địa phương khắc phục các điểm bị sạt lở.
Ách tắc trên các trục giao thông chính nhằm đảm bảo giao thông an toàn và thông suốt.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương chỉ đạo kiểm tra, kịp thời sửa chữa các hồ đập thủy lợi, thủy điện.
Các công trình bị sự cố do mưa lũ nhằm đảm bảo an toàn, sớm khôi phục sản xuất và chủ động ứng phó lũ các đợt mưa lũ tiếp theo. 4.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo quân khu 2 và các lực lượng đóng quân trên địa bàn.
Sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện, hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả thiên tai theo đề nghị của địa phương.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo cơ quan dự báo khí tượng thủy văn tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời để nhân dân biết, chủ động phòng tránh.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức thường trực theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Kịp thời chỉ đạo, đôn đốc các địa phương chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Trong giai đoạn từ ngày 15 tháng 7 đến hết ngày 14 tháng 9 năm 2000.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an toàn tuyệt đối.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại buổi tuần tra đêm vào ngày 21 tháng 7, trên địa bàn thì công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát hiện và xử lý các vi phạm về ma túy và nồng độ cồn.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, tổ 363 công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành tuần tra địa bàn.
Khi đến trước địa chỉ số 246 đường Lạc Long Quân, thấy hai thanh niên có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra.
Khai thác nhanh, hai người này thừa nhận vừa sử dụng ma túy.
Sau khi đưa về phường 10 kiểm tra, kết quả cả hai đều dương tính với chất kích thích.
Ngay sau đó vụ việc được bàn giao cho công an phường tiếp tục xử lý. Rồi có sử dụng ma túy không? Dạ có. Sử dụng hồi nào? Mới sử dụng mấy này mấy ngày. Tiền án tiền sự như thế nào? Một cái tiền án, hai cái tiền sự. Tiền án tội gì? Dạ cướp giật, hai xử 2 năm. Năm mấy?
Tiếp tục buổi tuần tra đến khoảng 23 h 15 phút, khi đến hẻm 227 đường Lạc Long Quân.
Tổ 363 đã phát hiện ba người đi trên hai xe máy, không đội mũ bảo hiểm và có biểu hiện say xỉn.
Nên tiến hành kiểm tra.
Khi yêu cầu hai thanh niên trực tiếp cầm lái thực hiện đo nồng độ cồn thì hai người này không chấp hành.
Đáng nói là một trong hai người này còn đôi co với cảnh sát giao thông và tự xưng là người trong ngành.
Rồi đề nghị kiểm tra máy đo và yêu cầu chiến sĩ cảnh sát giao thông thổi nồng độ cồn.
tiếp tục buổi tuần tra đến khoảng hai mươi ba h mười năm phút khi đến hẻm hai trăm hai mươi bảy đường lạc long quân
Mất nhiều thời gian, các chiến sĩ mới đưa về được công an phường 3 làm việc.
Tại đây, sau một lúc lâu thuyết phục, hai thanh niên điều khiển xe máy mới chấp hành thổi nồng độ cồn.
Kết quả đo của cả hai đều ở mức vi phạm cao nhất.
Thưa quý vị, phấn đấu đến năm 2030, thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
Với sự đổi mới căn bản, toàn diện hoạt động của bộ máy chính quyền số.
Đây là một trong những mục tiêu được lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Tại hội nghị công bố chương trình chuyển đổi số và nền tảng tích hợp chia sẻ dữ liệu của thành phố diễn ra vào sáng nay.
Báo cáo với Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Dương Anh Đức nhấn mạnh.
Chương trình chuyển đổi của tp hcm được xây dựng dựa trên chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Trong đó, Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu nằm trong nhóm 5 địa phương đứng đầu về chính phủ điện tử.
Hạ tầng băng thông rộng phủ trên 95% hộ gia đình, phổ cập dịch vụ mạng di động 4G, 5G và điện thoại di động thông minh.
Đến năm 2025, tỷ lệ hồ sơ được giải quyết theo dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4 đạt hơn 50%.
Tối thiểu 90% người dân và doanh nghiệp hài lòng về việc giải quyết thủ tục hành chính.
Thông tin của người dân và doanh nghiệp được số hóa và lưu trữ tại Trung tâm Dữ liệu Tp hcm.
Còn đến năm 2030 sẽ có 100% dịch vụ công trực tuyến độ 4 được cung cấp trên nhiều phương tiện truy cập khác nhau.
Bao gồm cả thiết bị di động.
Ngoài ra, tất cả hồ sơ cấp thành phố, quận quyện và 95% hồ sơ cấp phường được giải quyết trên mạng.
Trong giai đoạn này, dự kiến thành phố nằm trong nhóm hai địa phương dẫn đầu về chính quyền số.
Để thực hiện mục tiêu trên, Tp Hcm đưa ra nhiều giải pháp, trong đó đổi mới tư duy và thống nhất nhận thức.
Về chuyển đổi số cho đội ngũ cán bộ, công chức viên chức, người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời phát triển hạ tầng số, bao gồm hạ tầng viễn thông, công nghệ thông tin, hạ tầng internet vạn vật, hạ tầng dữ liệu.
Thưa quý vị, dự án khu du lịch sinh thái Thác Voi được xác định là dự án trọng điểm cần phải tập trung đầu tư, phát triển.
Trong ngành du lịch tại huyện Lâm Hà của tỉnh Lâm Đồng.
Tuy nhiên thì hiện tại chủ đầu tư của dự án đang bị chiếm quyền điều hành, không thể tiếp cận quản lý.
Trong khi đó, một công ty khác hiện đang hoạt động trái phép.
Ghi nhận thực tế tại khu du lịch Thác Voi đang diễn ra việc bán vé tham quan giá 20.000 đồng một người.
Đơn vị bán vé là công ty trách nhiệm hữu hạn Thuận Việt, địa chỉ tại số 92 93 Đặng Thái Thân, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Tuy nhiên, trụ sở của công ty ghi trên vé không còn hoạt động.
Về việc tranh chấp giữa công ty Việt Rimex và công ty Thuận Việt.
Ủy ban nhân dân huyện Lâm Hà cho biết chỉ giám sát về an ninh trật tự.
Ủy ban nhân dân huyện biết việc không thu được thuế tại dự án trên, song.
Dừng lại ở góc độ kiến nghị thu hồi dự án. Cái khu du lịch Thác Voi này là một cái công trình trọng điểm.
Phát triển du lịch cả vùng. Hiện nay cơ sở vật chất xuống cấp mà cái nhà đầu tư này, cái Thuận Việt quản lý này không đầu tư cái gì cả, vừa xuống cấp vừa mất vệ sinh, hết sức nguy hiểm cho khách du lịch. Huyện đã kiến nghị nhưng mà là không giải quyết được. Đấy là cái thứ hai. Cái thứ ba là thuế không thu được đồng nào từ hồi đến nay. Tự gọi phong là cái công ty Thuận Việt đi vào quản lý chứ đâu có phải là chủ nhân hợp pháp của cái này đâu. Hiện tại, công ty Việt Rimex thừa nhận thiếu sót trong công tác quản lý, giám sát.
Dẫn đến việc chậm tiến độ triển khai dự án khu du lịch Thác Voi.
Và nhận trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân tỉnh để tái cơ cấu đầu tư bài bản hơn.
Góp phần vào phát triển du lịch kinh tế của địa phương.
việc toàn tại một công ty tham quan giá hai mươi đồng
Doanh trái phép tại đây nhưng không đóng thuế cho nhà nước.
Cho thấy công tác quản lý của địa phương đang có dấu hiệu buông lỏng.
Trước đó, chủ đầu tư đã nhiều lần kiến nghị giải quyết dứt điểm vụ việc.
Nhưng chưa được giải quyết nên không thể tiếp cận dự án.
Sáng nay ngày 22 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm đã tổ chức khai giảng lớp tập huấn phòng chống đuối nước.
Cho con em cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an thành phố. Đây cũng là dịp để tạo sân chơi lành mạnh.
Cho các em trong mùa hè.
Là một trong hàng chục học viên bơi lội nhí của lớp tập huấn phòng chống đuối nước.
Bé Gia Huy rất hăng hái tập bơi.
Có phụ huynh là chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Em cũng mong muốn sau này có thể hỗ trợ người gặp nạn.
Con chưa biết bơi, con thấy mấy chú dạy rất.
Rất là thích, mai mốt con muốn bơi giỏi để cứu người.
Con biết bơi lâu rồi. Đó, Ngọc Sung thở lên.
Con muốn bơi kiểu bơi sải, bơi ếch và bơi bướm.
Thống kê của Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em.
Mỗi năm cả nước có khoảng 2.800 trẻ em tử vong do tai nạn đuối nước.
Nhóm độ tuổi có tỷ lệ đuối nước cao nhất từ 5 đến 14 tuổi.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh mỗi năm có hơn 110 vụ.
Vì vậy, khóa tập huấn này được xem là hết sức thiết thực.
Để giúp các bé có thể tránh được đuối nước.
Qua báo chí thì cô thấy có những trường hợp của học sinh nghỉ hè.
Các cháu đi bơi mà bị đuối nước nhiều.
Trong thời gian vừa rồi có nhiều trường hợp đuối nước thương tâm lắm.
Mà bây giờ công an thành phố lại tổ chức ra được cái lớp tập huấn dạy cho các cháu bơi.
Là thực sự là rất là yên tâm, rất là vui.
Vừa làm sân chơi lành mạnh cho các em giải nhiệt mùa hè.
Vừa trang bị cho các bé kỹ năng cần thiết để sinh tồn.
Đồng thời các em cũng được trang bị kiến thức.
Để có thể giúp đỡ người khác thoát được nguy hiểm khi đuối nước.
Qua các lớp tập huấn này thì các học viên sẽ được trang bị các kiến thức.
Như là về bơi và được thực hành các kiểu bơi cơ bản.
Các kỹ năng sơ cứu và xử lý tình huống khi bị đuối nước.
Cách phòng tránh các tai nạn đuối nước và xử lý tình huống khi gặp người bị đuối nước.
Tuy nhiên, lớp tập huấn này mới chỉ được mở tại các phòng của công an thành phố.
Nên số lượng còn hạn chế.
Trong thời gian tới, đơn vị sẽ tính đến triển khai nhân rộng mô hình ra 24 quận huyện.
Nhằm tạo cơ hội nhiều hơn cho con em cán bộ công an các khu vực này.